Những ngày gần đây, người dân tại xã Vạn Phúc, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội đang rất lo lắng.
Bởi hàng chục thùng phi nghi là chứa chất độc hại bị đổ trộm xuống sông Hồng.
Vụ việc đang được chính quyền địa phương và cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Người dân cho biết sự việc xảy ra trong đêm nên không ai hay biết.
Theo nhãn mác trên các thùng phi thì đây là các thùng phụ gia hóa chất sử dụng trong ngành sơn.
Trên thùng ghi đầy đủ hóa chất độc hại, không hít trực tiếp.
Phải sử dụng đồ bảo hộ khi tiếp xúc, không được thải ra môi trường.
Lực lượng chức năng cũng đang kiểm tra, xét nghiệm, trích xuất camera để có cơ sở xử lý đối tượng vi phạm.